Được cập nhật dựa vào tình hình dịch bệnh thực tế, với nỗ lực kiểm soát mạnh hơn sự lây lan của virus corona trong cộng đồng. Chúng tôi khuyến cáo quý vị khán giả nên chú ý những thay đổi này để phòng bệnh hiệu quả hơn, cùng chung tay đưa số ca mắc COVID-19 mỗi ngày về không.
Thưa quý vị, các cửa khẩu tại phía Bắc nước ta vẫn đang khó nhọc thông quan hàng hóa vì quy định phòng chống COVID-19 từ Trung Quốc đã được siết chặt hơn.
Để khắc phục vấn đề này, mới đây tỉnh Quảng Ninh đã thiết lập các vùng xanh an toàn, khép kín, đồng thời đẩy mạnh hội đàm quốc tế giữa Việt Nam với Trung Quốc.
Và duy trì ổn định các hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa ở các cửa khẩu. Với nỗ lực này, chính quyền thành phố Móng Cái thuộc tỉnh này yêu cầu tất cả người ra vào cửa khẩu phải test nhanh COVID-19.
Ngày 6 tháng 4, thông tin từ Ủy ban dân thành phố Móng Cái cho biết, địa phương này vừa yêu cầu test nhanh với tất cả người ra vào cửa khẩu trên địa bàn để tạo vùng xanh an toàn trong việc xuất nhập khẩu hàng hóa.
Theo đó, thành phố Móng Cái yêu cầu kể từ ngày 2 tháng 4, tất cả các cá nhân vào khu vực cửa khẩu, cầu Bắc Luân 2, cổng vào lối.
Hải Yên, kể cả cán bộ, nhân viên làm nhiệm vụ trong khu vực cửa khẩu đều phải thực hiện lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên, test nhanh COVID-19 và tự trả phí.
Nếu có kết quả âm tính mới được vào khu vực cửa khẩu lối mở.
Trường hợp dương tính, tổ kiểm soát phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Móng Cái triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo phương án của liên ngành khối cửa khẩu.
Mức thu không quá 50.000 đồng một lần test hoặc test miễn phí khi các cá nhân tự mua test.
Ngoài ra, thành phố Móng Cái tiếp tục thực hiện nghiêm túc việc xét nghiệm virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP đối với tất cả phương tiện vận chuyển hàng hóa, nhân viên, người làm việc trong khu vực cửa khẩu lối mở.
Đáng chú ý, để giám sát việc test nhanh tại cửa khẩu, thành phố Móng Cái giao tổ trưởng hai tổ kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại cửa khẩu cầu Bắc Luân 2 và lối mở km 3+4 Hải Yên.
Phối hợp với chủ đầu tư các bãi container bố trí nhân lực.
Chuẩn bị vật tư y tế, test nhanh để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm cho tất cả các trường hợp và trong khu vực cửa khẩu, lối mở, đảm bảo quy trình, quy định của ngành y tế.
Đồn biên phòng Bắc Sơn, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái chịu trách nhiệm tổ chức kiểm soát chốt chặt cổng vào.
Nếu lọt người chưa test nhanh mà vào trong khu vực cửa khẩu lối mở thì xử lý nghiêm toàn bộ cán bộ nhân viên ca trực theo quy định của ngành.
Theo Ủy ban dân thành phố Móng Cái, việc thực hiện test nhanh như quy định trên là tạo vùng xanh an toàn tuyệt đối tại các cửa khẩu, bởi phía Trung Quốc vẫn đang áp dụng chính sách Zero Covid. Chỉ cần có trường hợp bị dương tính với SARS-CoV-2 là việc thông quan sẽ bị gián đoạn.
Hiện nay, dọc tuyến biên giới Việt Trung trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, nhiều cửa khẩu vẫn đang tạm dừng hoạt động chờ tín hiệu từ phía bạn.
Trong những ngày gần đây, tại Cà Mau đã xảy ra vụ việc tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho trẻ 7 tháng tuổi, độ tuổi.
Chưa có vaccine phòng covid mười chín phù hợp.
Sau khi vụ việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh đã chỉ đạo xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy trình tiêm chủng vaccine.
Nhất là do lỗi chủ quan dẫn đến nhầm lẫn nghiêm trọng này.
Ngày 6 tháng 4, ông Nguyễn Minh Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Cà Mau vừa có văn bản cho biết.
Chủ tịch tỉnh này đã chỉ đạo giám đốc Sở Y tế và các địa phương chấn chỉnh lại công tác tiêm chủng.
Động thái trên sau khi xảy ra việc tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho trẻ 7 tháng tuổi.
Xảy ra tại trạm y tế xã Tam Giang Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Theo đó, Chủ tịch tỉnh Cà Mau yêu cầu các đơn vị được giao nhiệm vụ tiêm chủng các loại vaccine phòng bệnh.
Phải tuyệt đối tuân thủ quy trình kỹ thuật, trước khi tiêm chủng phải kiểm tra năm đúng.
Đúng đối tượng, đúng vaccine, đúng liều, đúng đường sử dụng, đúng lịch tiêm.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát, tuyệt đối không để nhầm lẫn trong tiêm chủng.
Kịp thời kiểm điểm trách nhiệm và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy trình tiêm chủng.
Nhất là những lỗi do chủ quan gây ảnh hưởng không tốt cho ngành y tế.
Trước đó ngày 1 tháng 4, bé NNM hơn 7 tháng tuổi, ngụ xã Tam Giang Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Được gia đình đưa đến trạm y tế xã Tam Giang Tây để tiêm vaccine trong đợt tiêm chủng mở rộng.
Vaccine được chỉ định tiêm cho bé M là loại 5 trong 1.
Tuy nhiên, nhân viên y tế đã tiêm nhầm vaccine Pfizer ngừa COVID-19 cho trẻ 7 tháng tuổi này.
Hiện bé M đang được điều trị ở Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau, sức khỏe ổn định.
Ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau cho biết.
Qua rà soát quy trình tiêm cơ bản chặt chẽ.
Có thể do sơ suất chủ quan của nhân viên y tế nên dẫn đến việc tiêm nhầm vaccine.
Tiêm nhầm vaccine cho trẻ quả thực là một lỗi sai nghiêm trọng.
Nhất là khi vaccine phòng covid mười chín chưa có loại thích hợp cho trẻ 7 tháng tuổi sử dụng.
May mắn thay, bé M trong vụ việc hiện vẫn ổn định về sức khỏe.
Và đang được tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Song xử lý nghiêm nhân viên y tế đã gây ra lỗi vẫn là việc cần thiết.
Nhằm tăng cường sự tập trung cho công tác tiêm chủng hơn nữa.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Gần đây, một cụm từ mới là medium COVID-19, tạm dịch COVID-19 trung bình.
Đã xuất hiện để miêu tả những người có triệu chứng COVID-19 dai dẳng hơn bình thường.
Nhưng chưa đến mức được xếp vào diện COVID-19 kéo dài.
Sau 2 năm sống chung với covid mười chín.
Các chuyên gia nhận thấy.
Dịch bệnh này có thể phát sinh thành nhiều hình thức.
Theo đó, bệnh nhân có thể đối mặt với COVID-19 thể nhẹ.
COVID-19 không triệu chứng hoặc COVID-19 kéo dài.
COVID-19 trung bình được phổ biến sau buổi phát thanh của đài NPR Mỹ trong tháng 3.
Một phát thanh viên đã kể lại trải nghiệm của cô với căn bệnh này.
Theo đó, cô còn trẻ và khỏe mạnh.
Nhưng sau khi mắc biến thể Omicron.
Cô cảm thấy vô cùng yếu đuối, mệt mỏi.
Sau nhiều tuần âm tính với virus SARS-CoV.

Cô đã hồi phục.
Nhưng các chuyên gia cho rằng.
Nữ phát thanh viên này đã rơi vào tình trạng COVID-19 kéo dài.
Thay vì một hình thức khác.
Tờ USA Today Mỹ dẫn lời một số chuyên gia y tế nhận định.
COVID-19 trung bình không phải là một tình trạng rõ ràng.
Theo các chuyên gia, COVID-19 trung bình là một phần thuộc hậu di chứng.
Bao gồm các triệu chứng và dòng thời gian.
Tiến sĩ Noah Greenspan, chuyên gia vật lý trị liệu.
Từng điều trị cho những người mắc chứng COVID-19 kéo dài.
Từ giai đoạn đầu dịch.
Cho biết, có sự khác biệt giữa mọi người về cách COVID-19 biểu lộ.
Cần có sự phân loại.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC định nghĩa.
Covid-19 kéo dài là những vấn đề mới phát sinh.
Tái phát hoặc tiếp diễn hơn 4 tuần.
Sau khi phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO lại đánh giá COVID-19 kéo dài.
Là tình trạng xảy ra trong 3 tháng.
Sau khi có kết quả dương tính với các triệu chứng kéo dài.
Tối thiểu 2 tháng.
Theo CDC, các triệu chứng của COVID-19.
Kéo dài, đa dạng từ khó ngủ, đau cơ cho đến hụt hơi.
Mọi người còn có thể rơi vào tình trạng sốt, chóng mặt.
Hoặc thay đổi khứu giác, vị giác.
Khi các chuyên gia y tế bắt đầu thu hẹp các triệu chứng phổ biến.
Thì những triệu chứng mới lại được ghi nhận.
Và nguyên nhân gây ra chúng vẫn chưa rõ ràng.
Tiến sĩ Fernando Carnevale.
Tại trung tâm chăm sóc hậu covid.
Tại hệ thống bệnh viện Mount Sinai, Mỹ, cho biết.
Nó có thể do virus vẫn tồn tại trong cơ thể.
Hoặc bạn đang tạo ra kháng thể.
Hoặc đó là thứ gì chúng ta chưa hiểu được.
Các chuyên gia nhận định rằng.
Vẫn cần có sự phân loại đối với mọi thứ liên quan đến COVID-19.
Và những lo ngại xung quanh tình trạng chưa rõ nguyên nhân.
Có thể dẫn đến định nghĩa về COVID-19 trung bình.
Nhiều chuyên gia lo ngại rằng.
Định nghĩa về COVID-19 trung bình.
Có thể hạ thấp nguy cơ hậu quả có hại của COVID-19.
Với bệnh nhân trẻ và khỏe mạnh.
Ông Noah Greenspan cho biết.
Hầu hết những nơi điều trị COVID-19 kéo dài.
Chỉ dành cho bệnh nhân có triệu chứng dai dẳng tối thiểu hơn một tháng.
Nhưng ông cho rằng.
Điều quan trọng là liên hệ với nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Quý vị thân mến, Omicron bùng phát.
Đã gây ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng.
Lên toàn bộ đời sống xã hội của Trung Quốc.
Một khảo sát khu vực tư nhân hôm 6 tháng 4 cho thấy.
Ngành du lịch của Trung Quốc.
Đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất trong vòng 2 năm qua.
Kể từ khi các ca nhiễm COVID-19 ở nước này tăng đột biến.
Vào tháng 3, khiến khả năng và nhu cầu di chuyển bị hạn chế.
Chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI.
Ngành dịch vụ của Kaixin Trung Quốc.
Đã giảm xuống 42 điểm của tháng 3.
Từ mức 50,2 điểm trong tháng 2.
Kết quả này cho thấy.
Ngành dịch vụ nước này đang tăng trưởng chậm nhất.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 khởi phát.
vào tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Bên cạnh đó, cuộc khảo sát cho thấy.
Các doanh nghiệp nhỏ ở các vùng ven biển.
Cũng bị suy thoái trong lĩnh vực dịch vụ.
Các nhà phân tích cho biết.
Các lĩnh vực dịch vụ yêu cầu tiếp xúc nhiều.
Như vận tải, khách sạn và ăn uống.
Bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Đại dịch bùng phát ảnh hưởng.
Đến nhu cầu tuyển dụng nhân viên của các công ty.
Dẫn đến sự sụt giảm về chỉ số việc làm.
Chỉ số PMI tổng hợp tháng 3 của Caixin.
Bao gồm cả hoạt động sản xuất và dịch vụ.
Đã giảm xuống 43,9 điểm.
Từ mức 50,1 điểm trong tháng trước.
Đây là mức giảm mạnh nhất.
Kể từ đợt bùng phát COVID-19 đỉnh.
Của nước này vào năm 2020.
Nhà kinh tế cấp cao Wang Shi của Caixin.
Insight Group cho biết.
Nhìn chung, các hoạt động sản xuất.
Và dịch vụ đều suy yếu trong tháng 3.
Do dịch bệnh. Tương tự như các đợt.
Bùng phát COVID-19 trước đây ở Trung Quốc.
Lĩnh vực dịch vụ bị ảnh hưởng nghiêm trọng hơn.
So với lĩnh vực sản xuất.
Ông nói thêm, các nhà hoạch định.
Chính sách nên tìm kiếm những nhóm.
Đối tượng dễ bị tổn thương, tăng cường.
Hỗ trợ cho các ngành công nghiệp chủ chốt.
Các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Để ổn định kỳ vọng của thị trường.
Nhà kinh tế trưởng tại.
Nền kinh tế Trung Quốc đang phải đối mặt.
Về những thách thức nghiêm trọng.
Đặt ra câu hỏi lớn là chính sách không.
Khoan nhượng với COVID-19 của nước này.
Có thể duy trì được bao lâu.
Ông Zhang nói, hoạt động kinh tế.
Đã phải hy sinh để chính sách.
Chống lại sự bùng phát biến thể Omicron.
Đạt được hiệu quả. Tôi hy vọng.
Các đợt bùng phát sẽ kiểm soát.
Với chi phí đáng kể.
về tình hình phòng chống covid mười chín
Tại Trung Quốc trong bối cảnh phải.
Phong tỏa nghiêm ngặt do Omicron bùng phát.
Trung Quốc đã tăng gấp đôi nỗ lực.
Không Covid tại thành phố Thượng Hải.
Theo hãng tin CNA.
Trong làn sóng COVID-19 tồi tệ nhất.
Kể từ khi đại dịch bùng phát ở Trung Quốc.
Trung tâm tài chính Thượng Hải đã phong tỏa.
Lần lượt thành hai nửa để triển khai.
Chiến dịch xét nghiệm toàn dân.
Theo đó, thành phố này đã phong tỏa.
Các khu vực ở phía đông sông Hoàng Phố.
Gồm quận trung tâm hành chính.
Và các khu công nghiệp lớn trong 4 ngày.
Kể từ ngày 28 tháng 3.
Sau đó nửa Tây Thượng Hải bắt đầu phong tỏa.
Trong 4 ngày tiếp theo.
Thông báo của chính quyền địa phương.
Ngày 27 tháng 3 yêu cầu người dân.
Không ra khỏi nhà. Phương tiện giao thông.
Công cộng và các ứng dụng gọi xe.
Sẽ bị tạm dừng hoạt động.
Trong khi đó, phương tiện cá nhân không được phép.
Chạy trên đường phố, trừ khi thực sự cần thiết.
Thông báo cũng lưu ý.
Cần phải được đảm bảo nhu cầu y tế.
Khẩn cấp của người dân.
Điều này cho thấy Trung Quốc đang tăng cường.
Gấp đôi nỗ lực thực hiện chiến lược.
Không covid với tần suất xét nghiệm.
Quy trình cách ly và các lệnh.
Hạn chế đi lại nghiêm ngặt.
Bắc Kinh đã bắt đầu áp dụng.
Chiến lược không Covid năng động.
Thay thế cách tiếp cận không khoan nhượng.
Với covid từ năm ngoái.
Chiến lược này trái ngược hoàn toàn.
Với các quốc gia đang nới lỏng hạn chế.
Để sống chung với COVID-19 như bệnh đặc hữu.
Song trái ngược với việc niêm phong toàn thành phố.
Trung Quốc đang triển khai các biện pháp.
Phòng dịch linh hoạt hơn nhằm đạt được.
Sự cân bằng giữa việc kiểm soát dịch bệnh.
Và tạo điều kiện bình thường hóa cuộc sống của người dân.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy.
Nhiều tỉnh thành vẫn không thể giữ được.
Thành quả số ca mắc bằng không.
như trong năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hơn nữa, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Đang phải đối mặt với những bất ổn.
Trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị.
Và gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu.
Khiến chính phủ Trung Quốc.
Phải ưu tiên ổn định tăng trưởng kinh tế.
Chiến lược loại bỏ hoàn toàn COVID-19.
Bằng các phong tỏa nghiêm ngặt.
Xét nghiệm nhiều lần.
Có thể sẽ gặp phải thách thức lớn.
Trước biến thể Omicron.
Có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Với nhiều ca nhiễm không triệu chứng.
Có thể nhìn vào Hồng Kông.
Khu vực đang theo đuổi chính sách.
Không Covid năng động giống như Trung Quốc đại lục.
kể từ đầu năm hai nghìn mười hai
Sự bùng phát của Omicron đã khiến.
Việc áp dụng chính sách phòng dịch.
Của thành phố gặp trở ngại lớn.
Trung tâm Tài chính châu Á.
Vẫn ghi nhận hàng chục nghìn trường hợp mới.
Hàng ngày vào thời điểm cao điểm.
Của đợt dịch mới. Mặc dù hiện số ca.
Hàng ngày đã giảm xuống còn vài nghìn trường hợp.
Ở những nơi khác của Trung Quốc.
Tỉnh Cát Lâm đã bị phong tỏa.
Từ ngày 14 tháng 3.
Nhưng tỉnh phía đông bắc này vẫn ghi nhận.
1.150 trường hợp mới.
Và 1.032 ca nhiễm không triệu chứng.
Vào ngày 29 tháng 3.
Còn quá sớm để khẳng định.
Liệu Trung Quốc có thể kiểm soát hiệu quả?
Làn sóng lây nhiễm ở Thượng Hải.
Như ở Vũ Hán vào năm 2020 hay không.
Tuy nhiên, do Cát Lâm, Thượng Hải.
Và những nơi khác đã phải chống chọi.
Với làn sóng lây nhiễm mới nhất.
Trong suốt một tháng nên sự mệt mỏi đang gia tăng.
Song nhà phân tích Chen Gang.
Của Viện Đông Á.
thuộc trường Đại học Quốc gia Singapore cho rằng.
Việc Trung Quốc chuyển sang sống chung.
Về virus là điều phi thực tế.
Trong bối cảnh.
Biến thể Omicron vẫn đang hoành hành.
Và Bắc Kinh sẽ tổ chức đại hội.
Đảng toàn quốc lần thứ 20.
Nhìn ra khắp thế giới.
Ngày càng có nhiều quốc gia từ bỏ.
Chính sách không Covid khi đối mặt.
Về biến thể Omicron và biến thể tàng hình của nó.
Mặc dù sống chung với COVID-19.
Vẫn là điều xa vời ở Trung Quốc.
Song có thể thấy.
Nhà chức trách đang nỗ lực thích ứng.
Với điều bình thường mới này.
Bằng các biện pháp linh hoạt, nhân văn hơn.
Với lợi ích sức khỏe tinh thần.
Và thể chất của người dân.
Vâng, bản tin COVID-19 sáng của chúng tôi.
Đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin.
Đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín
trong các bản tin trong ngày
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo